Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ 5 đến 10 giờ sáng ngày 12 tháng 9, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 5 hầu như ít di chuyển ở ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi với sức gió mạnh nhất cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Trên biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, huyện đảo Lý Sơn, Cồn Cỏ, Cù Lao Chàm có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Trong sáng nay ngày 12 tháng 9, ven biển khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 8.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, khu vực Nam Biển Đông, quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Trên đất liền, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ngày hôm nay 12 tháng 9, khu vực từ Đà Nẵng đến phía Bắc Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 9, khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Từ đêm ngày 12 đến ngày 14 tháng 9, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 150 mm một đợt.
Toàn bộ các hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.